Cẩu xe ra ngoài để họ cứu người thôi. Tức là một nạn nhân ở trong ô tô. Vâng, vâng. Ở ngay bên ngoài đường. Vâng, vâng. Sau khi biết thông tin, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội cùng lãnh đạo các cơ quan chức năng đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo công tác cứu nạn, yêu cầu các lực lượng tập trung cao độ để điều tra nguyên nhân của vụ nổ.